Chính phủ ban hành Nghị định số 119 hướng dẫn quản lý, sử dụng hóa đơn điện tử có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 11 năm 2018.
Lộ trình chuyển đổi hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử trong vòng 24 tháng.
Tuy nhiên đến nay đã gần một năm vẫn chưa có thông tư hướng dẫn triển khai, khiến cơ quan thuế và cả doanh nghiệp gặp nhiều vướng mắc.
Đại lý thuế này chỉ có khoảng 10% khách hàng tham gia triển khai hóa đơn điện tử và chủ yếu tập trung ở doanh nghiệp lớn.
Những doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ vẫn có nhiều e ngại do hóa đơn điện tử còn khá mới và họ không tin vào tính pháp lý của hóa đơn này.

Đơn điện tử thì do là chỉ in trên cái tờ giấy A4 nên là người ta đang là không tin tưởng về cái giá trị pháp lý của nó. Nhiều doanh nghiệp đang thực hiện theo thông tư 32 ban hành cách đây.
Theo đó, doanh nghiệp muốn khởi tạo hóa đơn điện tử phải đáp ứng hàng loạt điều kiện như.
Có địa điểm, đường truyền tải thông tin, mạng, thiết bị truyền tin đáp ứng nhu cầu kiểm soát, xử lý, sử dụng, bảo quản và lưu trữ hóa đơn điện tử, v.v.
Tuy nhiên khi triển khai thực tế lại gặp khó khăn.
Cái hệ thống của nó bây giờ đang chạy.
Không ổn định, đa phần là không ổn định.
Em có sử dụng một số phần mềm.
Tuy nhiên là vào hệ thống thì gần như là lúc thì xuất được, lúc thì không xuất được, lúc thì bị nhảy thế này, lúc nhảy thế kia.
Tức là hóa đơn xuất không ổn định.
Trước thực tế đó, doanh nghiệp và cơ quan thuế không biết nên chờ thực hiện theo Nghị định 119 hay thực thi theo thông tư 32 đã có.
Có từ cách đây 8 năm. Thì rõ ràng chưa có thông tư hướng dẫn thì tất cả các doanh nghiệp, các hộ cá nhân kinh doanh chưa thể nào thực hiện được.
Hóa đơn điện tử theo quy định tại Nghị định 119.
Và rõ ràng là gì?
Bây giờ không chỉ các cái hộ cá nhân kinh doanh mà các doanh nghiệp muốn chuyển đổi hóa đơn theo tinh thần của nghị quyết 11 19 cũng chưa thực hiện được.
Việc ban hành Nghị định 119 quy định về hóa đơn điện tử nhằm quản lý lưu trữ bằng file mềm thay vì giấy tờ.
Nâng cao chất lượng cải cách hành chính và thủ tục quản lý thuế, tạo môi trường kinh doanh lành mạnh, kiểm soát việc làm giả hóa đơn.
Sự chậm trễ ban hành thông tư hướng dẫn triển khai hóa đơn điện tử sẽ kéo dài khó khăn cho doanh nghiệp và những tiêu cực trong kinh doanh.